Thưa quý vị, tính đến nay thì Việt Nam đã có 583.500 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Trong số đó thì có gần 7.000 ca nặng.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm trên cả nước là hơn 41 triệu liều.
Trong đó thì tiêm mũi 1 là hơn 32 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 8 triệu liều.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là đó là.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tiền Giang.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh hiện đã có 11 địa phương công bố kiểm soát.
Được dịch covid mười chín gồm quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè.
Quận 5, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, quận Tân Bình, quận Nhất và quận 3.
Theo HCDC, để công bố kiểm soát được dịch, các quận huyện cần đạt 6 trên 6 chỉ tiêu kiểm soát dịch.
Theo quyết định số 3989 QD BIT ngày 18 tháng 8 năm 2021 của Bộ Y tế.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Cụ thể, quận Tân Bình vừa có báo cáo của Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh về kết quả xét nghiệm tầm soát dịch COVID-19 trên địa bàn quận.
Từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 9.
Theo đó, quận đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch theo quyết định số 3979 của Bộ Y tế.
Tỷ lệ người tiêm đủ hai mũi vaccine tiếp tục tăng, đã có 94,79% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi 1 và 41,49% người tiêm mũi 2.
Số bệnh nhân có triệu chứng và chuyển nặng ở mức thấp.
Bên cạnh đó, số tổ dân phố ở mức độ nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Đã giảm bảy mươi.
Tổ dân phố nguy cơ cao vùng cam giảm hơn 56% và tổ dân phố nguy cơ vùng vàng giảm 33.
Hiện quận có 880 tổ dân phố vùng xanh và 36 tổ dân phố vùng cận xanh.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định 1639 QĐ-TTg ngày 29 tháng 9 năm 2021.
Về bổ sung kinh phí mua và tiếp nhận 20 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Verocell của tập đoàn Sinopharm Trung Quốc.
Quyết định nêu rõ bổ sung kinh phí cho Bộ Y tế để mua và tiếp nhận 20 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Verocell của tập đoàn Sinopharm Trung Quốc như đề nghị của Bộ Tài chính và Bộ Y tế.
Bộ Tài chính, Bộ Y tế chịu trách nhiệm về nội dung và số liệu báo cáo.
Việc quản lý, sử dụng, thanh quyết toán số kinh phí nêu trên thực hiện theo đúng quy định.
Đúng mục đích, tiết kiệm, hiệu quả, công khai, minh bạch.
Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng Chính phủ việc sử dụng số kinh phí nêu trên theo quy định.
Bộ Y tế, đến hết ngày 27 tháng 9, cả nước đã tiêm được hơn 40,2 triệu liều vaccine COVID-19.
Trong đó có khoảng 23 triệu người đã được tiêm một liều vaccine và 8,6 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine đạt 43,9%.
Theo Bộ Y tế, từ tháng 10 đến tháng 12 năm nay, Việt Nam có thể tiếp nhận số lượng vaccine nhiều hơn.
So với thời gian trước.
đồng chí đinh tiến dũng

Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết, thành phố sẽ đi từng bước chắc chắn để thiết lập trạng thái.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Nhiệm vụ quan trọng này đòi hỏi sự hợp tác của từng người dân và mỗi tổ chức doanh nghiệp.
Bởi nguy cơ tái bùng phát dịch covid mười chín vẫn còn.
Theo đó, Hà Nội sẽ đi từng bước chắc chắn để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Để phục hồi và phát triển kinh tế.
Chủ trương của thành phố là an toàn đến đâu, mở ra đến đó, vừa mở vừa thăm dò, đánh giá, không mở ồ ạt.
Chống dịch để sản xuất và sản xuất để phục vụ chống dịch.
Thành phố khuyến khích các doanh nghiệp chủ động có phương án thích ứng với dịch bệnh, chuyển đổi số.
Tổ chức lại sản xuất kinh doanh, vừa đảm bảo sản xuất, vừa phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Song song với các biện pháp đồng bộ, toàn diện, Hà Nội sẽ tập trung thực hiện ba biện pháp trọng tâm. Một.
Là tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch của người dân, doanh nghiệp.
Tiếp tục nâng cao năng lực của hệ thống y tế từ thành phố xuống cơ sở.
Tiếp tục kiến nghị Chính phủ, Bộ Y tế tạo điều kiện phân bổ vaccine để trong tháng 10 năm 2021 cơ bản tiêm phủ.
Mũi hai cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi một.
Chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm chủng cho người dân dưới 18 tuổi khi có vaccine và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại Hà Nội, việc quét mã QR code là điều kiện bắt buộc để thành phố cho phép các cửa hàng ăn uống, siêu thị, thời trang hoạt động trở lại.
Tuy nhiên thì tại nhiều địa điểm kinh doanh, khi mà không có nhân viên yêu cầu quét mã QR code, đa phần người mua vẫn lơ là, chủ quan trong việc này.
8 giờ sáng trên phố Dương Quảng Hàm, tại cửa hàng bán bánh mì này, khách đến mua hàng khá đông.
Tuy nhiên, việc quét mã QR code không phải ai cũng biết.
Và thực hiện được. Người mua bánh thịt thì quét, còn người mua bánh không thì người ta đi luôn thì người ta không quét được. Trên nhiều tuyến phố tại địa bàn thành phố Hà Nội, các cửa hàng phục vụ ăn uống thời trang đã hoạt động trở lại khi nới lỏng giãn cách.
Mặc dù các cửa hàng hầu hết đã chấp hành tốt việc dán mã QR code, nhưng người dân đến mua sắm đều chưa tự giác quét mã khai báo y tế.
Đặc biệt là những shipper khi đến các cửa hàng hầu hết quên công đoạn quan trọng này.
Tôi cũng có gặp nhiều những trường hợp là người dân có thể là họ quên và có thể ở cửa hàng đông họ cũng quên quét mã QR.
Nhưng mà có những cái cửa hàng thì là có để những cái mã QR code ở những cái chỗ hơi hơi khuất, hơi khó có thể quét.
Những cửa hàng đấy nên để mã QR ở những chỗ nào mà người dân người ta dễ nhìn thấy nhất thì là người ta có thể quét được ngay lập tức.
Trong những ngày này, lực lượng công an phối hợp cùng chính quyền và đoàn thanh niên địa phương thường xuyên đôn đốc.
Trực tiếp tuyên truyền, tuần tra.
Kiểm soát thông qua loa phường. Cảnh sát khu vực thực hiện tuyên truyền tới từng hộ gia đình.
Yêu cầu các cửa hàng khi có người đến giao dịch bắt buộc phải quét mã qr code.
Trong khi tiến hành kiểm tra thì có rất nhiều người dân quên mang điện thoại và quên quét mã QR code.
Sau đấy công an phường đã liên tục đôn đốc, kiểm tra, nhắc nhở để người dân thực hiện đúng theo chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Nếu còn tiếp tục tái phạm thì.
Công an phường và Ủy ban phường Thụy Khuê sẽ tiến hành lập biên bản xử lý theo đúng quy định của Ủy ban thành phố Hà Nội.
Chú thì có tuổi, thế đâm ra về cái sử dụng này thì bọn chú cũng không được thông thạo lắm.
Mã này thì có sự hướng dẫn của các đồng chí công an.
Thì là cho người dân người ta nắm bắt được cái sử dụng, cách sử dụng cái mã này.
Công dân ở phường Thụy Khuê này thì là thấy các đồng chí công an là rất là tích cực làm trong cái công tác là.
Như phòng chống dịch rồi là phổ biến về các cái mã QR để cho dân người ta được nắm bắt được và đồng thời để tránh được cái bệnh dịch Covid này.
Trên thực tế, để việc thực hiện quét mã QR code thực sự hiệu quả.
Rất cần sự hợp tác không chỉ của các cơ quan chức năng, đoàn thể, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Mà còn từ ý thức của người dân.
Bởi nếu như việc khai báo bằng giấy khó đảm bảo cập nhật thông tin dịch tễ.
Thì QR code giúp các cơ quan chức năng có thể phân tích.
Đánh giá tình hình liên tục, tạo điều kiện thuận lợi cho công tác truy vết khi cần thiết.
Sáng ngày hôm qua, ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng mở phiên tòa hình sự.
Phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Chú huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó ngày 23 tháng 4 năm 2021.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Qua đó tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu 8 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho rằng mình bị oan, bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu đã làm đơn kháng cáo bản án tại phiên tòa sơ thẩm.
Tại phiên tòa phúc thẩm sáng ngày 29 tháng 9, hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo.
Của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu, đồng thời giữ nguyên hình phạt 8 năm tù giam đối với bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Chiều qua 29 tháng 9, Hội đồng xét xử của Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án.
Xảy ra tại dự án nhà máy ethanol Phú Thọ đối với 6 bị cáo kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí, công ty PVB.
Phạm Xuân Diệu, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy, nguyên Phó trưởng phòng đầu tư dự án công ty PVB.
Khương Anh Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng thương mại, công ty PVB.
Lê Thanh Thái, nguyên trưởng phòng kinh doanh công ty PVB.
Hoàng Đình Tâm, nguyên kế toán trưởng công ty PVB.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo đều là người có năng lực, quyền hạn.
Giữ vị trí chủ chốt quan trọng trong tập đoàn kinh tế hàng đầu của đất nước.
Được tin tưởng giao cho quản lý vốn và tài sản quốc gia.
Biết rõ quy trình đấu thầu và năng lực của nhà thầu PVC không đạt.
Các bị cáo vẫn chấp thuận cho thực hiện, khiến dự án ethanol Phú Thọ.
Giang dở suốt 8 năm, chưa hoàn thiện hạng mục nào.
Làm lãng phí nguồn lực kinh tế xã hội nghiêm trọng.
Hành vi của các bị cáo gây thiệt hại đặc biệt lớn cho công ty PVB.
Với mức hơn 543 tỷ đồng.
Đây là toàn bộ số tiền lãi phát sinh mà công ty PVB đã trả.
Và còn phải trả cho các ngân hàng từ khi dự án dừng thi công đến ngày khởi tố.
Dựa trên vai trò của từng bị cáo trong vụ án.
Hội đồng xét xử bác tất cả các kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.
Mức bồi thường dân sự mà tòa án cấp sơ thẩm tuyên là hợp lý.
Không có căn cứ để miễn giảm.
Bên cạnh đó, tòa phúc thẩm cũng bác kháng cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương.
Về việc không đồng ý giao quyền chuyển nhượng sử dụng lô đất 3.400 m hai ở Tam Đảo cho PVC.
Tòa nhận thấy mảnh đất được mua bằng tiền của PVC được sử dụng trái pháp luật.
Chủ trương góp vốn chỉ là hình thức để Trịnh Xuân Thanh che giấu hành vi vi phạm pháp luật.
Theo tòa phúc thẩm, PVC là công ty cổ phần có vốn của nhà nước.
Sau đó mảnh đất 3.400 m hai là tài sản của nhà nước.
Tòa sơ thẩm tuyên PVC có quyền quản lý, sử dụng là hợp lý.
Sau đó nội dung kháng cáo này sẽ được.
Giải quyết bằng một vụ án khác khi có yêu cầu khởi kiện như bản án sơ thẩm đã nêu.
Mang theo giấy giới thiệu giả danh cán bộ công an đến liên hệ xác minh nguồn gốc xe ô tô.
Lý Quang Thái sinh năm 1979 đã bị phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang phát hiện.
Tại phiên sơ thẩm ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt Lý Quang Thái 12 tháng tù về tội giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Theo cáo trạng, khoảng 13 h ngày 28 tháng 12 năm 2020, Thái đến phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Công an tỉnh An Giang xuất trình giấy giới thiệu do Bộ Công an cấp để liên hệ xác minh nguồn gốc xe ô tô.
Biển kiểm soát 67A 70073. Sau đó Thái được cán bộ trực tiếp dân nhận và hẹn Thái đến 16 giờ cùng ngày.
Quay lại nhận kết quả. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát giao thông đường bộ xác định.
Giấy giới thiệu trên là giả.
Khi Thái vừa quay lại thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên mời về trụ sở làm việc.
Và thu giữ trên người Thái nhiều giấy tờ giả như thẻ đảng viên, chứng minh công an nhân dân và nhiều thẻ.
Căn cước công dân cùng các giấy tờ khác mang tên Lý Quang Thái. Trong quá trình điều tra, Thái khai nhận.
Số giấy tờ giả trên là do Thái lên mạng xã hội Facebook đặt làm, đồng thời thừa nhận ngoài vụ việc trên.
Thái còn ba lần giả mạo cán bộ công an để xác minh, thu thập tài liệu trái quy định của pháp luật.
Đến ngày 12 tháng 4 năm 2021, Thái bị khởi tố để điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Văn Thắng.
Sinh năm 1997, trú tại phường Trường An, thành phố Huế, có hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 27 tháng 9, Thắng điều khiển xe mô tô chạy trên các tuyến đường tìm người sơ hở.
Để cướp giật tài sản.
Khi đến lô T33 đường Võ Văn Kiệt, phường An Tây, thành phố Huế, phát hiện một phụ nữ đang mang túi xách bên trong có điện thoại iPhone.
Ngồi sau xe mô tô lưu thông trên đường. Thắng cho xe áp sát vượt lên từ phía sau, cướp giật túi xách của nạn nhân.
Nhưng bị người phụ nữ trên giữ lại làm cả ba người ngã xe xuống đường. Sau khi bị ngã xe, Thắng nhanh chóng tẩu thoát, chưa chiếm đoạt được tài sản.
Nhận được tin báo của bị hại, công an phường An Tây nhanh chóng tổ chức truy xét đối tượng gây án.
Đến 15 giờ cùng ngày, lực lượng công an bắt giữ được Thắng. Thắng là đối tượng đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an phường An Tây đã bàn giao đối tượng cho đội cảnh sát hình sự công an tp Huế tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an 21 quận huyện và Công an tp Thủ Đức về việc phối hợp rà soát, xử lý những cá nhân, tổ chức.
Kêu gọi từ thiện nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm nhận được công văn số 2744 ngày 16 tháng 9 của Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Đề nghị rà soát, đánh giá tình hình hoạt động kêu gọi từ thiện có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Theo yêu cầu của phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị và công an các quận quyện và thành phố Thủ Đức phối hợp thực hiện hai vấn đề gồm.
Thứ nhất, ra soát đánh giá tình hình các cá nhân tổ chức hoạt động từ thiện tự phát, kêu gọi từ thiện trên địa bàn từ năm 2020 đến nay.
Có những thống kê cụ thể gồm tên cá nhân, tổ chức, quy mô, cơ cấu tổ chức, mục tiêu hoạt động, cơ sở pháp lý.
Thứ hai, kết quả công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố đối với các cá nhân tổ chức hoạt động.
Tự phát kêu gọi từ thiện để chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, mạng xã hội xôn xao việc làm từ thiện thiếu minh bạch của một số cá nhân, hội nhóm.
Dư luận cũng đặt nghi vấn việc thiếu minh bạch về hoạt động quyên góp từ thiện của một số nghệ sĩ, người nổi tiếng.
Trong đợt kêu gọi quyên góp từ thiện ủng hộ người dân miền Trung trong trận lũ lụt lịch sử năm hai nghìn.
Công an tp hcm đã tiếp nhận một số đơn tố cáo và đang tiến hành xác minh.
Quận nhất thành phố Hồ Chí Minh có 6 phường đã chuyển sang bình thường mới để phục hồi phát triển kinh tế.
Trong đó quận cũng đang xem xét mở lại hoạt động của chợ Bến Thành, chợ Tân Định cùng với các dịch vụ thiết yếu khác.
Đến ngày 29 tháng 9, quận 1 còn hơn 13.600 ca nhiễm, số ca phục hồi là hơn 8.100 trường hợp.
Quận ghi nhận có 282 ca tử vong. Trong 2 tuần gần nhất, quận không ghi nhận thêm trường hợp tử vong nào từ ca mắc mới.
Về tiêm chủng, có 107.600 người dân trên địa bàn được tiêm vaccine mũi 1, hơn 60.500 người tiêm mũi 2.
Toàn quận còn khoảng 700 người chưa tiêm vaccine do chống chỉ định.
Căn cứ vào các tiêu chí của Bộ Y tế tại quyết định số 3979 thì quận 1 đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Đến nay có 6 phường trên địa bàn quận đã chuyển sang bình thường mới là Bến Nghé, Đa Cao, Tân Định, Bến Thành, Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Thái Bình.
Quận 1 cũng đang xem xét mở lại hoạt động chợ Bến Thành, chợ Tân Định cùng các dịch vụ thiết yếu khác.
sau một tuần cho phép thí điểm quận một đã đạt sáu tiêu chí kiểm soát dịch bệnh
Tuần cho phép thí điểm khai thác các dịch vụ du lịch tham quan, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã lên kế hoạch cụ thể.
Để khôi phục lại hoạt động của tàu cá, một ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương.
Ghi nhận của phóng viên trong ngày đầu những chuyến tàu cá được ra khơi trở lại tại xã đảo Thành An.
Hơn 3 tháng nay, ngư dân Đặng Thanh Xuân không thể ra khơi do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Tất cả các hoạt động đánh bắt thủy hải sản của gia đình đều phải tạm ngưng.
Đây là lần đầu tiên trong hơn 30 năm ra khơi bám biển.
Từ hôm nay, huyện Cần Giờ đã cho khôi phục lại tàu cá trên địa bàn.
Những chuyến tàu đầu tiên đã khởi hành ra khơi. Mình kiểm tra lưới với ba máy móc mà mình đậu lâu quá, mình xuống mình.
Theo đó, để đảm bảo công tác phòng chống dịch, các phương tiện khi tham gia đánh bắt sẽ được đăng ký thời gian xuất bến.
Thời gian cập bến, số lượng thuyền viên đăng ký tham gia khai thác được quản lý chặt chẽ.
theo đúng quy định không để dịch lây lan
Phối hợp với các địa bàn giáp ranh như Vũng Tàu, Đồng Nai để tuần tra kiểm soát hoạt động của các tàu cá theo đúng quy định, không để dịch lây lan. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao cho Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn xây dựng ban hành kế hoạch bảo vệ.
Và phát triển nguồn lợi thủy sản trên địa bàn thành phố.
Định kỳ hàng năm xây dựng kế hoạch phục hồi môi trường sống, thả giống, tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Ngoài việc xây dựng, ban hành kế hoạch bảo vệ, phát triển tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Và phục hồi môi trường sống của các loài thủy sản trên địa bàn. Thành phố Hồ Chí Minh cũng xây dựng kế hoạch thực hiện điều tra nghề cá thương phẩm hàng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa khu bảo tồn biển Cần Giờ vào quy hoạch bảo vệ.
Và khai thác thủy sản thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Cùng với đó, khuyến khích huy động các nguồn lực xã hội tham gia công tác tái tạo phục hồi nguồn lợi.
và môi trường sống của các loài thủy sản, phối hợp Sở Thông tin và Truyền thông.
Cùng Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho nhân dân, phổ biến các quy định pháp luật có liên quan nhằm.
Sự thay đổi sâu rộng và mạnh mẽ về bảo tồn, bảo vệ nguồn lợi thủy sản. Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị các sở ban ngành và địa phương tăng cường kiểm tra.
Phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Mới đây, 20 đơn vị sản xuất phim và chương trình truyền hình đã có đơn kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ cho phục hồi hoạt động từ ngày 15 tháng 10.
Trong văn bản cũng đưa ra những giải pháp để quay hình an toàn, không lây nhiễm chéo.
Với đặc thù số lượng nhân sự tập trung đông trong một bối cảnh, các đơn vị sẽ dự trù phương án ra sao?
Sáng Phương Nam đã có ghi nhận cụ thể liên quan đến kiến nghị này.
Từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào trạng thái bình thường mới.
Sau 4 tháng chống lại làn sóng thứ tư Covid-19.
Tuy nhiên, hoạt động của ekip ghi hình quay phim vẫn chưa nằm trong nhóm lĩnh vực được hoạt động.
Do đó, tập thể 20 nhà sản xuất phim và chương trình truyền hình đã có công văn kiến nghị.
Lên Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về phương án tổ chức đoàn phim trong điều kiện phòng dịch.
Điều kiện đầu tiên của các đơn vị cam kết là tổ chức nhân sự mỏng.
Và chỉ ghi hình ở bối cảnh biệt lập, không có dân cư sinh sống.

Anh em đoàn phim, an toàn của cộng đồng nữa. Phương án 3 tại chỗ là một phương án mà công ty chúng tôi đang nghiên cứu.
Thực hiện một cách khả thi và hiệu quả nhất.
Hiệu quả ở đây là để đảm bảo an toàn cho chính nhân viên của chúng tôi.
Và hiệu quả về mặt kinh tế cho công ty.
Thật sự mà nói, đợt giãn cách vừa qua đã quá lâu.
Cho nên khiến các kế hoạch của chúng tôi bị dời sóng liên tục.
Tuy nhiên, đây là một trường hợp bất khả kháng, không ai mong muốn.
Và đài đã rất thông cảm để hỗ trợ cho công ty điều chỉnh kế hoạch phát sóng.
Mà tôi nghĩ không chỉ riêng Vietcom mà các công ty giải trí khác.
Cũng đang rất mong muốn ghi hình trở lại trong giai đoạn bình thường mới này.
Để có thể mang đến cho khán giả cả nước một chương trình giải trí chất lượng.
Chúng tôi cũng có những kế hoạch trong việc thay đổi bối cảnh trong kịch bản.
Nếu cần thiết, giảm thiểu tối đa nhân sự trong set quay.
Tạo thành một vùng quay phim mang tính cô lập.
Nó có tác động lớn về mặt bối cảnh và câu chuyện.
Nhưng điều đó không quan trọng bằng việc chúng tôi có thể tiếp tục hoạt động.
Để duy trì sản xuất.
Thực tế mà nói, thiệt hại trong 6 tháng qua là không thể đo đếm được.
Hiện nguồn tài chính của chúng tôi cũng gần cạn kiệt với rất nhiều chi phí.
Vẫn cần phải duy trì như lương nhân viên, bảo trì máy móc thiết bị.
Mà không thể có bất kỳ một nguồn thu nào.
Số lượng phim Việt và phim nước ngoài đang bị giữ lại, chưa chiếu rất nhiều.
Trong đó có nhiều phim lớn và đang được chờ đợi.
Nên tôi tự tin là khi rạp mở trở lại, khán giả sẽ có rất nhiều.
Sự lựa chọn.
Hy vọng là được phim chiếu Noel, đợt phim chiếu Tết thì chắc chắn là khán giả.
Cũng sẽ quay lại ủng hộ rất là nhiều.
Tại vì bản thân khán giả cũng ở trong nhà cũng rất lâu rồi.
Cũng không muốn có một cái sự kiện gì đó để mà đi lại, để mà đi chơi.
Để mà giải trí, để mà xả stress.
Cụ thể hơn, để phòng dịch, các đơn vị sản xuất phim cũng cam kết.
Các quy định về y tế như thực hiện xét nghiệm PCR gộp theo nhóm 10 người.
Trước ngày tiến hành quay, xét nghiệm nhanh từng người 7 ngày một lần.
Cho toàn bộ.
Nhân sự trong suốt thời gian quay, đảm bảo 100% nhân sự đoàn phim.
Được tiêm vaccine và xét nghiệm âm tính.
đồng thời nếu được chấp thuận trở lại công việc từ ngày mười năm tháng mười
Mỗi đoàn phim chỉ định một nhân sự kiểm soát việc tuân thủ các hoạt động.
Phòng chống Covid 19, đặc biệt không tập trung quá 10 người trong mỗi khu vực.
Liên quan đến việc khôi phục hoạt động vận tải hàng không sau dịch.
Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng phương án và tổ chức lấy ý kiến.
Của các bộ ngành địa phương.
Đến nay, Bộ Y tế đã cơ bản đồng ý và ủng hộ phương án hành khách.
Chỉ cần đáp ứng điều kiện tiêm một mũi vaccine hoặc có giấy chứng nhận.
khỏi bệnh covid mười chín
Trường hợp hành khách không thuộc hai đối tượng này phải có xét nghiệm âm tính.
Tuy nhiên, vướng mắc lớn nhất trong việc triển khai kế hoạch bay nội địa trở lại.
Nằm ở phía các địa phương, đặc biệt là Hà Nội.
Ngày 27 tháng 9 vừa qua, Ubnd tp Hà Nội đã có văn bản đề nghị.
Bộ Giao thông Vận tải xem xét chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam.
Dừng các chuyến bay thương mại nội địa đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Khẳng định khôi phục hoạt động vận tải nói chung và vận tải hàng không nói riêng.
Là vấn đề sống còn.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo chính phủ.
Để có quan điểm thống nhất trên cả nước.
Trước mắt, để khắc phục tình trạng này, cục đề xuất chỉ mở chuyến bay.
Đưa khách từ Hà Nội đi mà không đưa về Hà Nội.
Chiều ngược lại sẽ chỉ chở hàng.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội vừa có kiến nghị.
Ubnd tp Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho phép xe buýt.
Trên địa bàn hoạt động trở lại kể từ ngày 1 tháng 10.
Theo Chủ tịch Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội.
Dịch Covid-19 bùng phát trở lại lần thứ tư, xe buýt ở Hà Nội đã dừng chạy.
Từ ngày 18 tháng 7.
Hiện nay, người lao động trong các doanh nghiệp xe buýt hầu hết đã được tiêm vaccine.
Ngày 21 tháng 9 và ngày 28 tháng 9, thành phố Hà Nội đã hai lần nới lỏng một số dịch vụ.
Và sinh hoạt.
Để tiếp tục hỗ trợ người lao động, giảm bớt khó khăn cho doanh nghiệp.
Phục vụ sự đi lại của người dân, Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội.
Đề nghị cho phép vận tải hành khách công cộng tại Hà Nội được hoạt động trở lại.
Từ ngày 1 tháng 10 với các điều kiện người phục vụ đã được tiêm vaccine.
Phương tiện đã được khử khuẩn, hành khách có đeo khẩu trang.
Thưa quý vị và các bạn, tính đến thời điểm hiện nay, khi thành phố Hà Nội cho phép.
Nhiều cơ sở kinh doanh hoạt động trở lại, các dịch vụ vận chuyển.
Giao nhận hàng hóa cũng đã được áp dụng, đủ điều kiện hoạt động.
Các shipper phải được tiêm một mũi vaccine và xét nghiệm covid mười chín.
Đồng thời với đó, các đơn vị cần phải tăng cường hơn nữa công tác xét nghiệm.
Đối với các nhân viên, ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo ghi nhận thực tế, ngay sau khi thành phố Hà Nội cho phép một số hoạt động được trở lại.
Đội ngũ shipper đã bắt nhịp rất nhanh chóng với quy định này.
Những khu vực tập trung đông đảo nhất là tại các trụ sở, công ty, doanh nghiệp.
trung cư và các kho trung chuyển hàng hóa.
Ngoài một số quy định cụ thể như phạm vi hoạt động là địa bàn các quận.
Huyện thị xã chưa ghi nhận ca mắc trong cộng đồng.
Thời gian hoạt động từ 9 giờ sáng đến 21 giờ tối.
Thì các yêu cầu về tiêm vaccine và đảm bảo tuân thủ tuyệt đối công tác phòng chống dịch bệnh.
Là những yêu cầu cần chấp hành tuyệt đối nếu muốn được hoạt động.
Phòng dịch Covid tiêm ít nhất một mũi.
Và khi người ta thực hiện cái việc giao nhận vận chuyển hàng hóa đấy.
Người ta phải được xét nghiệm âm tính covid có giá trị trong cái thời hạn âm tính.
Còn thời hạn theo cái quy định của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải cho biết.
Cũng tiếp tục dừng hoạt động vận chuyển hàng hóa bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Đối với các cá nhân hoạt động tự do.
Tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Bao gồm xe có sử dụng phần mềm ứng dụng công nghệ kết nối với hành khách.
Và xe ôm công nghệ cho đến khi có thông báo mới.
Đặc biệt, các đơn vị cũng cần thực hiện nghiêm việc quản lý đối với các tài xế. Đối với những cái đơn vị mà quản lý họ hoặc là những cái đơn vị mà cung cấp những phần mềm ứng dụng kết nối đó, họ cũng phải có trách nhiệm sàng lọc, tức là đúng những cái đối tượng người giao hàng.
Thời gian tới, các cơ quan chức năng tiếp tục đề xuất.
Thông báo công khai các địa điểm xét nghiệm sàng lọc sars cov hai trên địa bàn thành phố.
Đề xuất cơ chế miễn phí hoặc hỗ trợ một phần chi phí xét nghiệm.
Đối với người điều khiển phương tiện mô tô, xe hai bánh.
Tham gia vận chuyển hàng hóa trên địa bàn thành phố.
Sau gần 10 năm lên phương.
Án cầu Trần Hưng Đạo bắc qua sông Hồng nối quận Hoàn Kiếm sang quận Long Biên.
Vừa được UBND tp Hà Nội chấp thuận chủ trương đầu tư theo hình thức BOT.
Liên quan đến thiết kế của cây cầu này, sau khi nhà đầu tư, các sở ngành liên quan.
Trình phương án thiết kế để Ủy ban nhân dân thành phố xem xét lựa chọn.
Thì đã có ý kiến của nhiều chuyên gia và kiến trúc sư cho rằng.
Còn một số bất cập cần phải điều chỉnh, sửa đổi để vừa đảm bảo yếu tố mỹ thuật.
Kỹ thuật vừa xứng đáng với tầm vóc của một biểu tượng về lịch sử, thẩm mỹ và văn hóa đương đại của thủ đô.
Với tổng vốn đầu tư dự kiến khoảng 9 tỷ đồng, trong đó vốn nhà nước chiếm 50%.
Vốn nhà đầu tư BOT chiếm 50% khi cây cầu Trần Hưng Đạo được xây dựng.
Được kỳ vọng không chỉ tạo tiền đề cho sự phát triển khu vực Long Biên, Gia Lâm.
Mà cây cầu này sẽ kết nối với các tỉnh lân cận như Bắc Ninh, Hưng Yên.
Vì thời gian đi lại rất nhanh.
Điều này sẽ tạo ra sự kết nối giao thông thông thoáng từ nội đô Hà Nội ra các quận huyện ngoại thành.
Ngoài việc phát triển kinh tế, nó còn tạo ra sự giao lưu văn hóa chính trị xã hội.
Và sẽ tạo ra một điểm nhấn du lịch khi du khách đến thủ đô.
Tuy nhiên, cả ba phương án với tên gọi Người chủ soái, Cánh hạc bay hay Xứ Đông Dương.
Đang được trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét lựa chọn đều nhận được nhiều ý kiến của các chuyên gia.
Liên quan đến vấn đề thiết kế và hình thức thu phí bot của cây cầu này.
Cái cầu Trần Hưng Đạo.
Đặt vào cái khu phố này thì nó là không thể làm được vì là quy định về.
Quản lý không gian kiến trúc quy hoạch khu phố cổ.
Không cho phép mở rộng đường, không cho phép xây đường trên cao.
Không cho phép phá hủy các công trình kiến trúc để mở rộng các cái đảo giao thông trong thành phố.
Do vậy là người ta phải chọn một cái giải pháp cầu ngầm hay là những giải pháp thích hợp hơn là như vậy.
Cái cầu qua sông mà trong đô thị như thế này.
Thì việc tổ chức thực hiện thu phí sẽ rất là khó khăn.
Vì vậy nên chăng là cho dù xây dựng bằng BOT nhưng mà chúng ta có thể xem xét cái hình thức là.
Không phải là thu phí ngay tại cầu mà là dùng cái biện pháp đổi đất để lấy hạ tầng chẳng hạn.
Cho phép nhà đầu tư tư nhân có thể có quyền khai thác một khu vực khác.
Để đổi lại cái phần chi phí mà họ đã bỏ ra để xây dựng.
Còn theo tiến sĩ kiến trúc sư Nguyễn Việt Huy, hiện đang là giảng viên khoa kiến trúc.
Và Quy hoạch, Đại học Xây dựng Hà Nội, người đã thành công ở Pháp với nhiều công trình kiến trúc lớn.
Bày tỏ những băn khoăn của mình liên quan đến các phương án kiến trúc cầu Trần Hưng Đạo.
Theo kiến trúc sư Nguyễn Việt Huy, phải xác định lại rõ nhiệm vụ của cây cầu này.
Và thay vì tuyển chọn các phương án như hiện nay.
Thì nên tổ chức một cuộc thi kiến trúc để tìm ra phương án tối ưu cho cây cầu Trần Hưng Đạo.
Đầu tiên là phải làm lại cái nhiệm vụ một cách rõ ràng.
Thứ hai là phải tổ chức thi tuyển.
Thậm chí là thi tuyển quốc tế.
Bởi cái vấn đề cái cầu nó không chỉ có trách nhiệm kết nối giữa bên Hoàn Kiếm sang bên Long Biên.
Mà nó còn hơn một cây cầu, có nghĩa là nó còn mang tính biểu tượng.
Và rõ ràng để làm được như thế thì chúng ta phải có những cái đề bài rất là rõ ràng.
Và những cái đơn vị tham gia dự thi phải được tuyển chọn một cách kỹ lưỡng.
Việc xây dựng cây cầu Trần Hưng Đạo không chỉ đơn thuần là xây dựng một cây cầu.
Mà phải gắn liền với phương án sử dụng đất, phát triển đô thị.
Ở đây, bài toán đặt ra là phải sử dụng đất một cách tốt nhất, tránh việc có cầu rồi mới quy hoạch đô thị.
Việc tổ chức giao thông điều quan trọng nhất đó là đặc biệt là ở cái phía nội đô thành phố.
Phía đường Trần Hưng Đạo thì sẽ cần có đủ nút lên xuống cho khu vực này thì mới có thể giải tỏa được.
Lưu lượng giao thông và đặc biệt là phát huy được ý nghĩa của cầu Trần Hưng Đạo khi xây dựng.
Trong ngàn năm lịch sử, xây cầu vượt sông là việc hệ trọng tại tất cả các quốc gia, được chuẩn bị lâu dài.
Nên các cây cầu luôn có nhiều nhiệm vụ ngoài việc đi lại.
Bởi vậy, theo các chuyên gia, để tạo ra sự đồng thuận xã hội.
Cần phải công khai, minh bạch về quy hoạch diện tích đất cho dự án.
Và sự vào cuộc quyết liệt của các nhà đầu tư và các cơ quan quản lý nhà nước.